Tại thành phố Cần Thơ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam phối hợp cùng Bộ Văn hóa Nghệ thuật Vương quốc Campuchia.
Tổ chức Tuần Văn hóa Campuchia tại Việt Nam.
Đây là hoạt động nhằm góp phần tăng cường tình đoàn kết hữu nghị và bền vững giữa Việt Nam Campuchia.
Đồng thời củng cố mối quan hệ giao lưu văn hóa truyền thống Việt Nam Campuchia.
Sự kiện diễn ra với nhiều hoạt động như triển lãm ảnh di sản văn hóa Campuchia tại Bảo tàng thành phố Cần Thơ.
Giới thiệu 50 bức ảnh về văn hóa đất nước, con người và thiên nhiên.
Thông qua những di sản văn hóa vật thể và phi vật thể của đất nước Campuchia.
Chương trình khai mạc Tuần Văn hóa Campuchia tại Việt Nam đến với thành phố Cần Thơ trong dịp này.
Du khách sẽ được thưởng thức nhiều tiết mục biểu diễn nghệ thuật hấp dẫn mang đặc trưng của dân tộc Campuchia.
Như điệu múa truyền thống tại cung đình và tham quan các trưng bày triển lãm chiếu phim.